Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp ông Wolfgang Manik, đại diện lâm thời Đại sứ quán Cộng hòa Liên bang Đức tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Đức.
Ngày càng phát triển trong mọi lĩnh vực như chính trị, ngoại giao, kinh tế, thương mại, đầu tư, hợp tác phát triển và giáo dục đào tạo.
Bày tỏ cảm ơn Cộng hòa Liên bang Đức đã duy trì hỗ trợ nguồn ODA hàng năm cho Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng tiềm năng hợp tác của hai nước còn rất lớn, đồng thời hoan nghênh sáng kiến thành lập.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Đức Việt nhằm thúc đẩy hoạt động đầu tư của doanh nghiệp hai nước.
Ông Wolfgang Manning, đại diện lâm thời Đại sứ quán Cộng hòa Liên bang Đức, cảm ơn Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân đã dành thời gian tiếp.
Về quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Đức, ông Wolfgang Manning cho biết sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan của Việt Nam.
Xây dựng chiến lược nhằm đưa quan hệ hợp tác giữa hai nước phát triển lên tầm cao mới.